Chính phủ vừa ban hành Nghị định 88/2019 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Theo đó, hành vi không niêm yết công khai giá mua giá bán vàng miếng tại địa điểm giao dịch theo quy định của pháp luật.
sẽ bị phạt tiền từ ba mươi năm mươi triệu đồng nghị định này sẽ có hiệu lực từ ngày ba mươi một mười hai hai nghìn mười chín
Mức phạt trên cũng áp dụng với hành vi vi phạm trách nhiệm của tổ chức tiến dụng, doanh nghiệp hoạt động kinh doanh mua bán vàng miếng.
Khi có thay đổi về mạng lưới chi nhánh, địa điểm kinh doanh mua bán vàng miếng theo quy định của pháp luật.
Phạt cảnh cáo đối với một trong các hành vi mua bán vàng miếng đối với tổ chức tiến dụng hoặc doanh nghiệp không có giấy phép.
Sử dụng vàng miếng làm phương tiện thanh toán trong trường hợp tái phạm hoặc vi phạm nhiều lần.
Hành vi mang theo vàng khi xuất nhập cảnh không đúng quy định của pháp luật.
Trừ các hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực hải quan thì sẽ bị phạt tiền từ 80 đến 100 triệu đồng.
Đặc biệt phạt nặng hành vi kinh doanh mua bán, sản xuất kinh doanh vàng miếng nhưng không có giấy phép kinh doanh.
Hoặc nhập khẩu vàng nguyên liệu trái phép với mức từ 140 đến 400 triệu đồng.